Vào ngày 23 tháng 8, các trinh sát đã bắt quả tang đối tượng Vi Viết Lương về hành vi mua bán trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ gồm hơn 190 gói nhỏ. Khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng còn lại, lực lượng công an đã thu giữ hơn 200 gói nhỏ. Các đối tượng khai nhận là heroin, 9 camera, một đầu thu phát tín hiệu, một TV, gần 80 triệu đồng và 800 nhân dân tệ.
Với hành vi cố ý gây thương tích, đối tượng Nguyễn Ngọc Tình, sinh năm 1963, trú huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước, đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Bù Gia Mập khởi tố bắt tạm giam để điều tra làm rõ.
Theo hồ sơ vụ án, ông Trần Bửu Hoàng sinh năm 1954, chú xã Lộc Hưng, huyện Lộc Ninh.
Đến nhà Nguyễn Ngọc Tình để đòi tiền mà Tình còn nợ trước đó chưa trả.
Tại đây giữa hai người xảy ra mâu thuẫn và xô xát. Tình đã dùng dao đâm và chém nhiều nhát vào người ông Hoàng khiến nạn nhân bị thương tích với tỷ lệ là 10.
Đặc điểm như nào? 20 năm tù là bản án dành cho bị cáo Cao Minh Tuấn, 31 tuổi, trú tại thị trấn 11, huyện An Minh, tỉnh Kiên Giang về hành vi giết người.
Theo cáo trạng, Cao Minh Tuấn và bà Võ Tuyết Nhung, 41 tuổi, chú thị xã Hà Tiên, có mối quan hệ làm ăn với nhau.
Và cả hai chung sống như vợ chồng.
Vào khoảng tối ngày 6 tháng 2 năm 2018, tại nhà nghỉ thuộc ấp Mỹ Hưng, xã Mỹ Lâm, huyện Hòn Đất, do ghen tuông nên cả hai xảy ra cự cãi.
Tuấn đã dùng cây dao gọt trái cây đâm liên tục nhiều nhát khiến bà Võ Tuyết Nhung tử vong.
Sau khi sự việc xảy ra, Tuấn đã đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, ngoài mức án đã tuyên 20 năm tù, Hội đồng xét xử Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang còn buộc bị cáo bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 150 triệu đồng.
Thưa quý vị, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đắk Nông cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với ông Hà Thăng Long.
Sinh năm 1981, nguyên phó hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk, trú ở phường Thành Nhất, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Để tiếp tục điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ trong khi thi hành công vụ. Trong quá trình điều.
thưa quý vị viện kiểm sát nhân dân tỉnh đắk nông cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tối bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cưu trú đối với ông hà thăng long
Thuộc hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn đóng búa bổ sung cho công ty Thảo Trúc hàng chục lóng gỗ trái quy định của pháp luật.
Sau khi đóng búa xong, đại diện công ty Thảo Trúc đã đưa cho Hà Thăng Long số tiền hàng chục triệu đồng.
Số tiền này Hà Thăng Long đưa lại cho Bùi Văn Khang một phần và Hà Thăng Long giữ lại một ít để sử dụng.
Số tiền còn lại Hà Thăng Long chi vào một số hoạt động của cơ quan.
Liên quan đến vụ án này, cơ quan điều tra cũng đã khởi tố và bắt tạm giam Bùi Văn Khang, sinh năm 1964.
Nguyên hạt trưởng hạt kiểm lâm huyện Buôn Đôn để tiếp tục điều tra về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Thưa quý vị, chỉ một lô biệt thự cao cấp Ocean View Nha Trang, phường Vĩnh Trường, thành phố Nha Trang.
Chủ đầu tư đã đem thực hiện đồng thời nhiều giao dịch nhằm chiếm đoạt tiền của khách hàng.
Với thủ đoạn này, đối tượng Nguyễn Việt Hùng là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thiên Nhân 2.
Chủ đầu tư dự án đã chiếm đoạt hàng chục tỷ đồng của người dân.
Phóng sự sau là lời cảnh báo đối với ai đang quan tâm đến mua bán đất nền.
Lô đất số 55 và 56 của dự án khu biệt thự cao cấp Ocean View Nha Trang.
Cùng một khu đất nhưng lại có đến hai biển cắm chủ quyền sở hữu của hai đơn vị cá nhân khác nhau.
Năm 2008, ông Nguyễn Thành Tâm, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Thành Tâm.
Đã đóng số tiền 5,4 tỷ đồng cho chủ đầu tư để mua hai lô đất này.
Theo hình thức hợp đồng góp vốn xây dựng nhà ở.
Nhưng vào khoảng giữa năm 2016, khi đến thăm lô đất.
Ông Tâm phát hiện có một người khác cắm biển sở hữu ngay trên khu đất của mình.
Gọi điện cho chủ đầu tư nhưng không liên lạc được.
Ông Tâm đã liên hệ với người cắm bảng chủ quyền.
Thì được người đó cho biết đã mua hai lô đất này từ chủ đầu tư.
Tôi cũng rất bức xúc.
Thì tại sao mình lại bỏ một số tiền?
Lớn vào để mua đất cho mình.
Nhưng mà lại họ lại đem cái đất mình đi lừa đảo, lừa gạt để bán cho một người khác nữa.
Chúng tôi cũng mong cơ quan chức năng, cơ quan điều tra hãy giúp chúng tôi.
Để lấy lại được cái quyền sở hữu hợp pháp cho chúng tôi.
Tức là hỗ trợ giúp đỡ cho những người như chúng tôi á, lấy lại được những cái số tiền chúng tôi bỏ ra.
Hoặc lấy được cái quyền mà chúng tôi đã mua đất.
Dự án Ocean View Nha Trang có diện tích sử dụng đất trên 63.400 m2.
Được Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa cấp giấy chứng nhận quyền sử dụng đất năm 2000.
Theo quy định, dự án này chỉ được xây dựng biệt thự để bán, không được phép phân lô bán nền.
Chưa được phép huy động vốn.
Tuy nhiên, Nguyễn Việt Hùng đã cố tình che giấu thông tin, sử dụng các giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Cấp cho công ty Thiên Nhân 2 để lừa đảo nhiều cá nhân doanh nghiệp.
Một lô đất thuộc dự án, Nguyễn Việt Hùng đã đồng thời thực hiện nhiều giao dịch.
Thông qua các hợp đồng góp vốn xây dựng nhà ở, hợp đồng chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Hoặc hợp đồng thế chấp với ngân hàng.
Hầu hết các trường hợp, y đều lập các biên bản bàn giao mặt bằng, giấy cam kết, giấy ủy quyền.
Nhằm tạo niềm tin cho khách hàng để khách hàng chuyển đủ tiền và chiếm đoạt.
Tuy nhiên, sau đó nhiều khách hàng đã phát hiện các lô đất mà họ mua đã bị công ty Thiên Nhân 2 thế chấp ngân hàng.
Hoặc đem bán.
Cho nhiều người khác.
Công ty này không làm thủ tục giải chấp, chuyển quyền sở hữu đất cho người mua.
Khách hàng nhiều lần liên hệ với ông Hùng không được nên đã làm đơn tố cáo gửi đến cơ quan công an.
Thì những cái việc mà họ thế chấp ngân hàng hay là họ giao dịch với lại các đối tác.
Thì họ đều không thông tin về cái việc dự án là không được phép phân lô bán nền.
Hay là tài sản đã bị thế chấp.
Dẫn đến là các khách hàng hoàn toàn tin tưởng khi mà chủ đầu tư trình ra những cái giấy chứng nhận.
Quyền sử dụng đất đó.
Thì một số khách hàng thì sau khi mà ký xong hợp đồng, góp vốn xong rồi.
Thì họ tiếp tục muốn ký phụ lục hợp đồng để xây dựng biệt thự thì không thể tìm được chủ đầu tư.
Hiện nay thì về mặt quản lý nhà nước thì công ty đã bỏ địa điểm kinh doanh.
Văn phòng đại diện tại đây thì cũng đã ngừng hoạt động.
Cuối năm 2017, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với Nguyễn Việt Hùng.
Giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Thiên Nhân 2.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Hiện đối tượng Nguyễn Việt Hùng đang bị cơ quan cảnh sát điều tra công an Khánh Hòa.
Truy nã toàn quốc.
Mọi người dân cần hết sức thận trọng khi thực hiện các giao dịch bất động sản.
Liên quan đến dự án Ocean View Nha Trang để tránh những thiệt hại đáng tiếc.
Bản tin 113 online sẽ tiếp tục với cụm tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã khởi tố nhóm đối tượng.
Lê Duy Chiến, Nguyễn Văn Doanh, Vũ Văn Giỏi và Nguyễn Công Thành.
Vì hành vi trộm cắp xe máy.
Do cần tiền tiêu xài cá nhân và hút trích ma túy nên Chiến đã rủ Doanh và Giỏi.
Lên Đắk Lắc móc nối với Thành để trộm cắp xe máy.
Sau khi trộm được xe máy, cả bọn đưa xuống các huyện vùng sâu của tỉnh Đắk Lắk gửi.
Và chờ đến thời điểm đưa xuống thành phố Hồ Chí Minh tiêu thụ.
Với thủ đoạn đó, chúng đã trộm hai chiếc xe máy SH với tổng giá trị tài sản.
Trên 210 triệu đồng.
Ngoài ra, chúng còn trộm ba chiếc xe máy Exciter ở tỉnh Đồng Nai và Bình Thuận.
Còn tại An Giang, Công an thành phố Long Xuyên vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam.
Đối với Cao Văn Thanh Sơn, trú tại khóm Đông Thịnh 8, phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Để tiếp tục điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Ngày 14 tháng 8 năm 2018, trong lúc uống nước gần văn phòng tiếp nhận và trả hồ sơ.
Của Ủy ban nhân dân thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, Cao Văn Thanh Sơn phát hiện.
Trong bãi giữ xe, trước văn phòng có một chiếc xe máy.
Lợi dụng sơ hở của người giữ xe, Sơn đã đi đến dùng đoàn bẻ khóa trộm chiếc xe.
Trước đó, Sơn cũng đã trộm một chiếc xe máy khác của người dân rồi đem sang Campuchia tiêu thụ.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai phát hiện.
Hàng đêm trên sông Bến Gỗ và sông Giữa, thành phố Biên Hòa xuất hiện lượng lớn ghe bơm hút cát trái phép.
Rồi bán ngay trên sông.
Ngay sau khi nghiên cứu kỹ quy luật hoạt động.
Lẩn trốn của các đối tượng gần đây, Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh đã huy động lực lượng đồng loạt.
Triệt xóa và bắt giữ một lúc 14 ghe khai thác vận chuyển cát trái phép.
Phát hiện thấy lực lượng chức năng truy đuổi, các đối tượng đồng loạt nhổ neo, điều khiển ghe bỏ chạy vào nhiều nhánh sông.
Trong điều kiện đêm tối nhưng lực lượng chức năng đã truy đuổi bắt giữ được 7 ghe bơm hút và vận chuyển cát.
Đáng chú ý, trên đường chạy trốn, các đối tượng còn đánh chìm 7 ghe bơm hút nước khi nhảy xuống sông trốn.
Của nhóm đối tượng cũng như là cái loại là các cái hành vi khai thác cát trái phép này thì hiện nay nó rất đa dạng, rất đa dạng.
Và đặc biệt chúng là khai thác triệt để với lợi dụng vào thứ nhất là về cái địa hình sông nước.
Địa hình sông nước hết sức khó khăn.
Cái thứ hai nữa là chúng lợi dụng vào chủ yếu là thực hiện về ban đêm, thực hiện vào ban đêm.
Và đặc biệt khai thác về thí dụ như là về ngày nghỉ, chủ nhật.
Thứ bảy và kể cả mưa gió và những điều kiện và những thời tiết và những cái ngày đó là đối tượng là tăng cường.
Bởi chúng lợi dụng cái này để chúng thực hiện các hành vi khai thác.
Kiểm tra trên các ghe vận chuyển, lực lượng chức năng phát hiện đang chứa khoảng hơn 100 mét khối cát.
Để thực hiện việc khai thác cát trái phép, các đối tượng thường bố trí từ 2 đến 3 ghe công suất lớn.
Hoạt động ở nhiều địa điểm khác nhau, đồng thời phân công bố trí nhiều đối tượng cảnh giới từ xa.
Phát hiện bóng dáng của lực lượng chức năng liền thông báo cho đồng bọn tẩu thoát, gây khó khăn cho lực lượng truy bắt. Nó bán em chỉ biết nó làm nó bán thôi, em mua chứ nó lấy trên cái xù nhỏ vậy nó đem qua nó bán mình biết làm sao. Chứ phải mình đang đi bơm vậy thục vậy bơm bán mình về mình mua thì mình mua vô cái ghe nhỏ vậy, có ghe nhỏ học ba học vậy nó bơm đó là chạy mình bán mình mua thôi chứ em đâu có nói vậy thôi. Về đậu nhà em là tháng.
Theo ước tính của lực lượng chức năng, với số lượng ghe trên.
Một đêm thì các đối tượng có thể khai thác được khoảng 1.000 mét khối cát.
Hiện tại, Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Đồng Nai đã tổ chức lực lượng trục vớt toàn bộ các ghe bị đánh chìm.
Đồng thời mở rộng điều tra làm rõ các đối tượng đứng đằng sau có liên quan đến việc tổ chức khai thác.
Vận chuyển cát trái phép cũng như các đối tượng đang bỏ trốn để lập hồ sơ xử lý nghiêm minh theo pháp luật.
Thông tin về tình hình mưa lớn ở các tỉnh.
Phía Bắc, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết do ảnh hưởng của rãnh áp thấp có trục qua Bắc Bộ.
Nên từ đêm qua ở Bắc Bộ và Thanh Hóa tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Cảnh báo nguy cơ cao xuất hiện lũ quét, sạt lở đất tại một số địa phương nằm trong khu vực trên.
Từ ngày 29 tháng 8 đến ngày 31 tháng 8, Bắc Bộ và các tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An tiếp tục có mưa vừa mưa to.
Có nơi mưa rất to, lượng mưa phổ biến từ 150 đến 250 mm một đợt.
Riêng các tỉnh Hòa Bình, Phú Thọ, Yên Bái, Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Sơn La có mưa rất to.
Lượng mưa phổ biến từ 250 đến 350 mm một đợt, cấp độ rủi ro thiên tai do mưa lớn cấp.
Trong các ngày từ 29 đến 30 tháng 8, mưa to đến rất to, tập trung ở khu vực Đông Bắc, Đồng bằng, Trung du Bắc Bộ.
Các tỉnh Sơn La, Hòa Bình, Thanh Hóa, Nghệ An.
Trong các ngày 30 và 31 tháng 8, mưa rất to, tập trung ở khu vực Tây Bắc và Việt Bắc.
Nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét tại Bắc Kạn, đặc biệt là huyện Ngân Sơn, Bạch Thông, Ba Bể và Bắc Nẵm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh
Điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc đã ra.
Định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Thị Tâm, sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú thị xã Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc về tội chứa mại dâm. Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Phúc còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Trương Duy Sơn.
Sinh năm 1956, hộ khẩu thường trú tại Z7, phường Bách Khoa, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Về tội mua dâm người chưa thành niên.
Còn về tội trộm cắp tài sản, Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Thị Kiên.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại xã Duy Phiên, huyện Tam Dương, tỉnh Vĩnh Phúc.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng thì hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 69 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.